Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối ngày 18 tháng 7, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ubnd tỉnh Nghệ An phối hợp với ban tổ chức lễ hội uống nước nhớ nguồn tổ chức đại lễ cầu siêu.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ quốc tế Việt Lào.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tham dự buổi lễ.
Đại lễ cầu siêu thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ là một nghĩa cử cao đẹp.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây là truyền thống ngàn đời của người dân Việt Nam.
Đây là dịp để ôn lại những trang sử hào hùng của dân tộc trong cuộc đấu tranh trường kỳ.
Chống giặc ngoại xâm, tôn vinh những tấm gương anh hùng bất khuất của lớp lớp cha anh đi trước. Quý vị
Và giáo dục truyền thống yêu nước của dân tộc Việt Nam.
Cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc tế Việt Lào là nghĩa trang lớn nhất, tập trung các phần mộ của hơn 11.000 cán bộ chiến sĩ tình nguyện.
Và chuyên gia quân sự ở 47 tỉnh thành phố trong cả nước hy sinh trên chiến trường Lào.